Đợt mưa lũ vừa qua, Thanh Hóa là địa phương chịu nhiều thiệt hại nặng nề.
Hiện các cấp ủy chính quyền địa phương đang khắc phục khó khăn, tích cực tìm kiếm những nạn nhân còn mất tích.
Giúp đỡ các hộ gia đình bị ảnh hưởng, thiệt hại do lũ lụt, tạm thời có nơi ăn trốn ở.
Đồng thời hỗ trợ người dân nhanh chóng dựng lại nhà cửa, ổn định cuộc sống.
Mới đây, lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa cùng đoàn công tác của tỉnh đã tới bản Sa Ná, xã Na Mèo và bản Mùa Xuân.
Xã Sơn Thủy thuộc huyện Quan Sơn, nơi bị lũ ống lũ quét tàn phá nghiêm trọng, khiến nhiều người đang mất tích.
Theo báo cáo của huyện Quan Sơn, tính đến sáng mùng 6 tháng 8, trong số 12 người mất tích bao gồm 10 người ở bản Sa Ná và 2 người ở bản Mùa Xuân.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy bà Lò Thị Quản, sinh năm 1983, người bản Sa Ná, bị vùi lấp tại căn nhà của mình.
Một người khác vẫn chưa có tin tức gì.
Tính đến 9 giờ ngày 6 tháng 8, toàn huyện Cẩm Thủy có
29 hộ dân và một số trường học, trạm y tế, trụ sở Ủy ban nhân dân xã bị ngập lụt.
Về thiệt hại nông nghiệp, lâm nghiệp, thủy sản, hơn 49 ha diện tích nuôi trồng thủy sản và trên 1.200 ha cây trồng bị ngập úng.
Ba trạm biến áp bị ngập tại Cẩm Lương, Cẩm Thành, Cẩm Phong.
Hai cột điện 110 kV tại Cẩm Bình, Cẩm Giang bị đổ nghiêng.
Tám trạm bơm tưới bị ngập.
hai trăm bảy mươi mét canh mương bị vùi lấp hai đập bị vỡ
Huyện Cẩm Thủy đã chỉ đạo các xã thị trấn, các ngành tập trung các nguồn lực phương tiện hỗ trợ nhân dân khắc phục thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Theo người dân địa phương cho biết, mới đây tảng đá lớn ước khoảng 15 mét khối lăn từ trên cao xuống nằm chênh vênh sau nhà của một gia đình ở bản Bút, xã Nam Xuân.
Hiện điểm sạt lở vẫn có nguy cơ lở tiếp.
Theo đánh giá ban đầu của huyện Quan Hóa, do ảnh hưởng của cơn bão số 3 cùng với địa chất kết cấu yếu và phong hóa lâu ngày gây sạt lở đất đá.
Sau vụ việc, chính quyền xã Nam Sơn đã có mặt tại hiện trường để tuyên truyền vận động các hộ dân trong vùng nguy hiểm sơ tán, thực hiện cắm biển cảnh báo, bảo đảm tính mạng và tài sản người dân.
Huyện Viêng Say, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào vừa có công văn đề xuất huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa giúp đỡ tìm kiếm 7 người mất tích do mưa lũ những ngày qua tại khu vực suối Sia.
Trong các ngày từ mùng 3 đến mùng 5 tháng 8, đội tìm kiếm cứu nạn nước bạn đã tìm kiếm dọc suối Sia đến hết địa phận biên giới Lào Việt Nam, tới khu vực giáp ranh với xã Sơn Thủy, huyện Quan Sơn nhưng chưa tìm thấy người mất tích.
Huyện Quan Sơn đã báo cáo lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa để có phương án về nhân lực, phương tiện, sẵn sàng hỗ trợ tìm kiếm các nạn nhân bị mất tích của nước bạn trên địa phận huyện Quan Sơn và các địa phương khác tại Thanh Hóa.